Thưa quý vị, thời gian qua sản xuất kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật giả, kém chất lượng.
Đã trở thành thực trạng đáng báo động trên thị trường tỉnh An Giang.
Thực trạng này khiến cho không chỉ người nông dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Mà còn làm cho nhiều các doanh nghiệp phải gánh chịu thiệt hại.
Trước tình hình trên, thì Công an tỉnh An Giang đã phối hợp với các cơ quan chức năng đấu tranh.
Và bắt giữ xử lý nghiêm các đối tượng cũng như cơ sở kinh doanh.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra đột xuất một cửa hàng kinh doanh vật tư nông nghiệp lớn.
Tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tại đây, hàng hóa đủ nhãn hiệu, giá cả.
Thế nhưng lẫn trong số các mặt hàng trưng bày và cả ở trong kho.
Lại là hàng nghìn gói thuốc trừ sâu, diệt cỏ và phân bón đã hết hạn sử dụng.
Thậm chí có những sản phẩm nghi vấn thuộc danh mục cấm sử dụng tại Việt Nam.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phần lớn là đánh vào cái yếu tố là chuộng cái hàng giá rẻ của người nông dân.
Và những vi phạm thì nó mang tính đôi khi nó rất là tinh vi.
Từ cái chuyện là làm thuốc giả, rồi làm cái phân bón kém chất lượng.
Và thậm chí là đưa cái tên công ty để mà làm mờ đi những cái yếu tố chi tiết kỹ thuật bên trong.
Trong 10 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Đã phối hợp với các ngành chức năng bắt giữ 31 vụ kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên 95 chai, can, gói thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Các đối tượng cơ sở kinh doanh đã lợi dụng việc kiến thức còn hạn chế.
Của một số người nông dân ở vùng sâu, vùng xa để quảng cáo.
Đưa ra các hình thức khuyến mãi hấp dẫn nhằm buôn bán các mặt hàng vi phạm.
Điều này đang gây bức xúc, ảnh hưởng lớn đến các doanh nghiệp kinh doanh chân chính.
Cũng như thiệt hại không nhỏ cho người nông dân, cho chất lượng lương thực.
Nông sản và tình hình sản xuất tại địa phương.

Các cái hàng gian, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng để cung cấp vào cái địa bàn của tỉnh An Giang.
Chúng tôi cũng là sẽ là phối hợp với công an các địa phương, các tỉnh thành.
Để tiến hành điều tra và xét xử nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Người nông dân nên tổ chức sản xuất theo cái tổ hợp tác xã.
Bởi vì trong tổ hợp tác hợp tác xã thì có những cái thông tin trao đổi về kỹ thuật nhân dân.
Chúng ta sẽ biết được những cái sản phẩm nào tin cậy khi mua những sản phẩm.
Nên yêu cầu xuất hóa đơn, bởi vì cái hóa đơn này sẽ chứng minh được cái cửa hàng đó bán sản phẩm là có vi phạm hay không.
Và đồng thời khi có tranh chấp thì các cơ quan pháp lý cũng như là hội bảo vệ người tiêu dùng.
Mới có đủ điều kiện để giúp cho người nông dân là đòi lại được cái quyền lợi của mình.
Hiện nay, danh mục thuốc bảo vệ thực vật, phân bón được phép sử dụng và công nhận lưu hành ở nước ta.
Có số lượng rất lớn, khiến cho người nông dân rất khó lựa chọn và cũng trở thành kẽ hở.
Để các đối tượng xấu lợi dụng kinh doanh bất chính.
Do đó, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng, người nông dân cần cập nhật.
Nắm bắt thông tin từ các phương tiện truyền thông, khuyến cáo từ các ngành chức năng.
Đồng thời tích cực tố giác các hành vi vi phạm để chất lượng sản xuất nông nghiệp được đảm bảo.
Kinh tế được phát triển bền vững.